Theo số liệu từ Sở Y tế tỉnh Gia Lai, đến nay trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận trên 4.000 ca mắc sốt xuất huyết.
Trong đó đã có một trường hợp tử vong.
Dịch sốt xuất huyết đã lan rộng trên địa bàn 154 xã phường thị trấn của 17 trên 17 huyện thị xã thành phố.
Trước tình hình trên, chiều ngày 4 tháng 8, Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai đã tổ chức họp khẩn lãnh đạo các sở ngành liên quan.
Và lãnh đạo ngành y tế của các địa phương nhằm nâng cao công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết trên địa bàn.
Theo đó, tỉnh Gia Lai đã sử dụng ngân sách địa phương hỗ trợ ngành y tế chủ động trong việc phòng chống dịch.
Đồng thời tỉnh Gia Lai cũng đã chỉ đạo quyết liệt các sở ngành và các địa phương liên quan.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch, chủ động dập tắt các ổ dịch để tránh lây lan trên diện rộng.
Tuy nhiên, việc chưa được cấp nguồn kinh phí phòng chống dịch cũng đã có những tác động khó khăn.
Đến hiệu quả phòng chống sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh này.